Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay trong xu hướng giao lưu và hội nhập, Việt Nam đang trở thành điểm đến của nhiều doanh nhân, khách du lịch.
Do đó, tiếng Việt và ngành Việt Nam học đã trở thành một trong những ngành có sức hút nhiều sinh viên nước ngoài đến học tập và nghiên cứu.
Vậy làm thế nào để gìn giữ và quảng bá tiếng Việt luôn là một trong những nhiệm vụ được đặt ra hàng đầu.
Đối với những người nghiên cứu và tâm huyết với tiếng Việt, ngôn ngữ Việt Nam.
Và tại trường quay Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay, chúng tôi xin được phép giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam.
Hiện đang là trưởng khoa Việt Nam học và tiếng Việt, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam, cảm ơn ông ngày hôm nay đã dành thời gian đến với chương trình Câu chuyện hội nhập.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Vâng, và để trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Thì xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam cùng với quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn phóng sự mà chương trình đã chuẩn bị.
Đầu tiên tôi đến Việt Nam là 20 năm trước, với tư cách là một khách du lịch. Nhiều điều đã thay đổi, nhưng Hồ Hoàn Kiếm vẫn là một địa điểm lịch sử và xinh đẹp để bắt đầu khám phá Hà Nội và Việt Nam.
Nếu mà muốn tìm hiểu về đất nước và con người Việt Nam mà không biết tiếng Việt.
Thì chắc chắn cái sự hiểu biết đó sẽ vẫn còn hạn chế.
Khi mới sang Việt Nam học tập và nhận nhiệm vụ, việc đầu tiên của.
Đại sứ Anh và đại sứ Palestine là học tiếng Việt.
Khi đã thành thạo và giao tiếp được với người Việt Nam, họ bắt đầu hiểu và yêu nền văn hóa của đất nước mà họ đang sinh sống.
Ngôn ngữ tiếng Việt đã trở thành cầu nối rút ngắn khoảng cách giữa họ với đất nước Việt Nam.
Địa chỉ mà các nhà ngoại giao, khách du lịch, doanh nhân và sinh viên nước ngoài khi đến Việt Nam muốn theo học tiếng Việt tìm đến là.
Khoa Việt Nam học và tiếng Việt, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Một cơ sở đã có nhiều năm thực hiện công tác giảng dạy tiếng Việt và ngành Việt Nam học cho người nước ngoài.
Năm 1968, khoa tiếng Việt được thành lập với chức năng đào tạo tiếng Việt và văn hóa Việt Nam cho người nước ngoài đến học.
Theo hiệp định giữa Chính phủ Việt Nam và các nước.
Trước xu thế hội nhập quốc tế, năm 2008, khoa chính thức được đổi tên thành khoa Việt Nam học và tiếng Việt.
Mươi năm qua, khoa Việt Nam học và tiếng Việt, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn đã đào tạo được trên 10.000 sinh viên nước ngoài đến học tập tại Việt Nam.
Họ chính là lực lượng quan trọng góp phần quảng bá và là cầu nối tăng cường quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Trong số các sinh viên theo học tại trường đã có 15 người trở thành đại sứ đặc mệnh toàn quyền của quốc gia họ tại Việt Nam. Tôi hoàn toàn đánh giá cao cái vai trò của khoa Việt Nam học và tiếng Việt. Đây là một cái cơ sở giáo dục rất quan trọng để tạo những cái điều kiện thuận lợi cho bất cứ ai trên thế giới này muốn tìm hiểu Việt Nam.
Bằng tất cả tâm huyết, lòng yêu nghề, các giáo viên tiếng Việt và Việt Nam học đã từng giờ, từng ngày miệt mài giảng dạy những giá trị văn hóa lịch sử dân tộc.
Họ chính là cầu nối, là những sứ giả văn hóa, mang cái đẹp của dân tộc Việt đến với bạn bè khắp năm châu, đặc biệt trong thời kỳ hội nhập, khi tiếng Việt đã và đang trở thành cầu nối để bạn bè quốc tế biết đến và yêu mến đất nước Việt Nam.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam, là người đã gắn bó với công tác giảng dạy tiếng Việt và Việt Nam học nhiều năm, ông có thể khái quát về tình hình giảng dạy tiếng Việt và ngành Việt Nam học hiện nay được không ạ?
Hiện nay trong cái xu thế hội nhập, Việt Nam ngày càng tiến gần và hòa nhập vào cái dòng chảy chung của thế giới, thì tiếng Việt cũng như Việt Nam học thì trở thành cái nhu cầu được tìm hiểu ngày càng nhiều đối với bạn bè quốc tế.
Ở Việt Nam thì từ năm 59 cho 1959 cho đến khoảng năm 1990 thì chỉ có khoa chúng tôi là dạy tiếng Việt cho người nước ngoài.
Nhưng mà từ năm 1990 trở lại đây thì cái việc giảng dạy tiếng Việt cũng như Việt Nam học thì phát triển rộng khắp ở Việt Nam.
Có nhiều trường đại học, có nhiều khoa Việt Nam học đã được thành lập.
Ví dụ như ở thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Thì cũng có khoa Việt Nam học, giảng dạy tiếng Việt và Việt Nam học cho người nước ngoài.
Rồi ở Hà Nội cũng có một số cơ sở khác.
Và có rất nhiều cái trung tâm nữa họ giảng dạy tiếng Việt cho người nước ngoài.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ, đào tạo thì bắt nguồn từ nhu cầu và nhu cầu của thế giới hiện nay trong việc học tiếng Việt và Việt Nam học thì rất cao.
Vậy theo kinh nghiệm của Phó Giáo sư Tiến sĩ thì chính sách đào tạo hiện nay cần phải có những sự thay đổi như thế nào?
Tôi thì tôi vẫn nhấn mạnh vào cái đội ngũ giáo viên.
Trước hết thì những người giáo viên dạy tiếng Việt cho người nước ngoài thì cần phải luôn luôn là bổ túc cái kiến thức của mình.
Bởi vì đã là dạy tiếng Việt và văn hóa Việt Nam cho người nước ngoài thì cái kiến thức nó cần phải mang cái tính càng ngày càng bách khoa hơn.
Tức là phải biết rộng hơn.
Người học người ta có thể hỏi bất cứ điều gì.
Cho nên mình cần phải.
Tìm hiểu nhiều.
Đặc biệt là cái tri thức về tiếng Việt là phải hiểu rõ.
Bởi vì có một số giáo viên cũng như là có nhiều giáo viên ở nhiều nơi họ chưa nắm được cái bản chất của tiếng Việt như một ngoại ngữ.
Cứ hiểu nhầm là tiếng Việt, dạy tiếng Việt cho người nước ngoài cũng giống như dạy tiếng Việt cho người Việt Nam vậy.
Thì cái điều đấy là nó có sai lầm về mặt phương pháp.
Tôi lấy ví dụ như là.
Có nhiều người mà không phải chuyên về dạy tiếng Việt chẳng hạn.
Thì là dạy tiếng Việt theo phương pháp đánh vần.
Như vậy là sai và mất thời gian nhiều.
Trong khi mà nếu hiểu đúng phương pháp thì chỉ cần một thời gian rất ngắn thôi.
Thậm chí chỉ cần 2-3 ngày thôi là đã có thể đọc được tiếng Việt khá tốt.
Ôi thế ạ.
Tất nhiên là người ta có thể không hiểu, chắc chắn là không hiểu, nhưng người ta có đọc được.
Tôi lấy ví dụ luôn các cháu Việt kiều ở nước ngoài ấy.
Thì các cháu có thể nói chuyện được bằng tiếng Việt đơn giản và cơ bản.
Và đối với bố mẹ là giao tiếp tương đối khá tốt.
Nhưng mà các cháu không biết chữ.
Thế nếu mà nhiều bố mẹ muốn dạy chữ cho con cái hoặc là một số cái cơ sở không chuyên ấy.
Nhưng mà người ta có nhiệt tình ấy, người ta dạy.
Thì dạy theo cái phương pháp một số chỗ là dạy chưa được đúng.
Thế thì bây giờ nếu mà biết được cái phương pháp tốt.
Thì dạy rất là nhanh.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam.
Tiếng Việt và Việt Nam học là một phương tiện quan trọng để thúc đẩy tiến trình hội nhập đa phương đa chiều.
Giúp thế giới biết đến Việt Nam nhiều hơn.
Vậy muốn hội nhập tốt thì không thể không hoàn thiện cách đào tạo.
Ông có nhận định như thế nào về quan điểm này ạ?
Quan điểm ấy là đúng thôi.
Tiếng Việt và việc đào tạo tiếng Việt thì càng ngày càng phải được chính quy hóa.
Và phải được hiện đại hóa.
Việc.
Nghiên cứu và đào tạo bây giờ là càng ngày nó càng có cái tính liên ngành nhiều hơn.
Ví dụ về Việt Nam học chẳng hạn, về nhiều lĩnh vực.
Chúng ta không thể nghiên cứu một cái hiện tượng thuộc của Việt Nam mà có tính đơn lẻ.
Ví dụ như là ví dụ nghiên cứu về cái hiện tượng đô thị hóa ở Việt Nam chẳng hạn trong quá trình hội nhập và phát triển.
Thì cũng phải nghiên cứu đến các cái lĩnh vực liên quan đến nhau.
Từ lịch sử đến xã hội.
Rồi kể cả nhân học và ngôn ngữ.
Thế thì Việt Nam học là một cái khoa học liên ngành.
Nó nối kết nhiều ngành khoa học.
Nó vừa có tính chuyên sâu nhưng mà nó lại liên ngành.
Thế còn tiếng Việt nó là cầu nối để cho người nước ngoài đến với Việt Nam một cách thuận tiện hơn.
Từ năm 2018 thì ở Đài Loan tôi biết là họ cần khoảng 3.000.
Giáo viên dạy tiếng Việt. Và Bộ Giáo dục Đài Loan đã có một cái quy định là ai muốn trở thành giáo viên dạy tiếng Việt thì phải qua một cái khóa đào tạo cơ bản ít nhất là 36 giờ ở cái bậc cơ bản.
Sau đó thì lại thêm cái bậc chuyên sâu nữa.
Thì chúng tôi cũng khoa Việt Nam học và tiếng Việt cũng đã được mời sang Đài Loan rất là nhiều lần để giúp giảng dạy về cái.
Các cái khóa chuyên sâu là phương pháp mà giảng dạy tiếng Việt như một ngoại ngữ.
Bởi vì giảng dạy tiếng Việt như một ngoại ngữ thì khác với giảng dạy tiếng Việt như bản ngữ.
Thế thì tôi thấy rằng là cái tiếng Việt chỉ lấy hai cái ví dụ ở Đài Loan và Hàn Quốc thôi thì cái nhu cầu học tập là tăng cao rất là nhiều.
Thực ra vì sao ở Đài Loan mà người ta giảng dạy tiếng Việt nhiều như vậy là bởi vì.
Ở Đài Loan thì có 100.000 gia đình đa văn hóa Việt Đài, tức là người chồng là người Đài Loan, người vợ là người Việt Nam á.
Thế thì với 100 gia đình đa văn hóa như vậy thì sẽ có ít nhất là 200 nghìn cháu, đúng không?
Và các cháu ấy cũng cần phải có biết tiếng nói của ông bà ngoại.
Cho nên là có một cái ví dụ tôi thấy rất thú vị khi mà chúng tôi đến thăm những cái trường tiểu học ở bên Đài Loan á.
Thì thường các.
Cô giáo soạn các cái bài học đơn giản thì thường có các câu mà con chào ông ngoại, con chào bà ngoại.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam, người Việt Nam ở nước ngoài là một trong những đối tượng vô cùng quan trọng.
Để có thể gìn giữ và quảng bá tiếng Việt và cũng như là văn hóa Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Vậy thì theo ông, làm sao để có thể gìn giữ và quảng bá tiếng Việt ngay chính trong cộng đồng người Việt Nam sống tại nước ngoài?
Gìn giữ quảng bá tiếng Việt không chỉ với bạn bè quốc tế.
Mà còn phải là gìn giữ, duy trì, phát triển tiếng Việt trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài á.
Thì cái này đã trở thành một cái chính sách rất là quan trọng của nhà nước Việt Nam.
Thì tôi biết là Việt Nam mình có cái nghị quyết 36 của Bộ Chính trị.
Trong đó nhấn mạnh về cái việc là phải duy trì, gìn giữ và phát huy tiếng Việt trong cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Và để thực hiện cái.
Nội dung đó thì chính phủ đã có những cái đề án về phát triển tiếng Việt.
Ví dụ như đề án tăng cường dạy tiếng Việt trên mạng trực tuyến như tôi đã nói.

Và đặc biệt là cái việc mà hàng năm ấy, chính phủ vẫn tổ chức đón các giáo viên người Việt ở nước ngoài về nước.

Khoảng tháng 8 gì đó thì về gần một tháng để tập huấn về phương pháp giảng dạy tiếng Việt như một ngoại ngữ.
Tôi biết việc này thì đã được thực hiện khoảng 5 năm rồi.
Và khoa chúng tôi thì cũng được vinh dự được Bộ Giáo dục và Bộ Ngoại giao mời phụ trách cái chương trình chuyên môn cho cái khóa học này.
Thì đó là một cái nội dung.
Còn ngoài ra thì có những cái nội dung khác là.
Phải tăng cường quảng bá, ví dụ như là phải có những cái đầu tư về giáo trình, rồi về chương trình.
Vừa rồi thì chúng tôi cũng đã được Bộ Giáo dục nhờ biên soạn cái chương trình tiếng Việt cho người Việt ở nước ngoài.
Theo khung năng lực tiếng Việt và cũng đã nghiệm thu.
Thế thì những cái điều đó là chúng tôi nghĩ là để góp phần vào cái việc tăng cường phát huy tiếng Việt ở nước ngoài.
Nhưng mà có một điều nữa tôi muốn nhấn mạnh rằng là nhà nước Việt Nam, đặc biệt là các cơ quan ngoại giao.
Thì cần có trách nhiệm và cần có những cái gọi là phải chú ý nhiều hơn đến cái việc tăng cường quảng bá tiếng Việt.
Bởi vì người Việt ở nước ngoài thì người ta tiếp xúc với Việt Nam ngoài những cái kênh như là.
Trên mạng internet thì họ muốn đến tiếp xúc với sứ quán Việt Nam ở nước ngoài.
Thế thì cái bộ phận sứ quán Việt Nam ở nước ngoài cũng cần phải đẩy mạnh cái việc mà quảng bá tiếng Việt.
Quảng bá các chương trình tiếng Việt.
Ví dụ như là chương trình đào tạo giáo viên tiếng Việt chẳng hạn.
Thì chính là các sứ quán Việt Nam ở nước ngoài có nhiệm vụ thông báo thông tin.
Như vậy là chúng ta cũng đã thấy được rất là nhiều những cái chính sách để hỗ trợ không chỉ là bạn bè quốc tế.
Mà còn giúp cho người Việt xa Tổ quốc có thể.
Học được tiếng Việt một cách tốt hơn và nhớ về văn hóa Việt Nam, đúng không ạ?
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam vì những chia sẻ rất hữu ích vừa rồi.
Thưa quý vị khán giả, qua chương trình ngày hôm nay chúng ta cũng có thể thấy rằng tiếng Việt và ngành Việt Nam học.
Đã và đang trở thành cầu nối để giúp Việt Nam có thể hội nhập sâu rộng hơn trên trường quốc tế.
Và đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập cũng xin được phép khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.